Tỉnh Bắc Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và bắt tạm giam. Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Thời khai nhận chồng mình là anh Chu Văn Tuấn thường xuyên uống rượu say và đánh đập vợ.
Cho đến sáng ngày 16 tháng 5, sau khi uống rượu say, anh Tuấn tiếp tục có hành vi đánh đập và đuổi Thời ra khỏi nhà.
Trong lúc xô xát bị chồng bóp cổ, đối tượng Thời đã vớ con dao nhọn và đâm thẳng vào ngực và lưng khiến anh Tuấn mất nhiều máu và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng gồm Nguyễn Thành Tâm, Đào Thái Hoàng Vũ và Nguyễn Văn Nam để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 22 tháng 5, đối tượng Nam điều khiển xe máy chở theo Tâm và Vũ đến quán phở để ăn tối.
Tại đây do mâu thuẫn nên Tâm và Vũ đã dùng ghế đánh vào đầu ông Nguyễn Thế Vinh là bác sĩ, trưởng phòng chỉ đạo tuyến.
Kiêm trưởng ban thanh tra nhân dân của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 Bộ Y tế đang ngồi ăn trong quán.
Do bị đánh bất ngờ, bác sĩ Vinh chi hô cướp nên Vũ, Nam và Tâm bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Riêng bác sĩ Vinh bị thương nặng ở phần đầu, được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó không có quen biết hay mâu thuẫn gì với ông Vinh.
Xin được quay trở lại những thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra.
Chúng tôi xin được kết nối với phóng viên Mai Hà. Xin chào chị Mai Hà.
Sao máy thế nào nhỉ? Vâng, xin chào chị Mai Hà, chị có nghe rõ không ạ? Để máy mà. Để máy chứ. Xin chào.
Xin chào phóng viên Mai Hà, ANTV Thanh Hóa, chị có nghe rõ thông tin từ trường quay không ạ? Rồi, chị nghe thấy rồi em.
Vâng, xin chị hãy cho biết những diễn biến mới nhất tại hiện trường vào lúc này ạ.
Vâng, xin chào MC Đinh Hạnh.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra thì cơ quan chức năng công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã phối hợp với ngành đường sắt Việt Nam.
và các đối tượng khai nhận
Huyện Tĩnh Gia đã có mặt và khẩn trương vào cuộc rồi.
Và ngay lúc này thì toàn bộ cái số người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời tại bệnh viện gần nhất.
Và trường hợp nặng đã chuyển lên bệnh nhân lên tuyến trên để điều trị.
Và đối với lại hơn 200 hành khách, lực lượng chức năng cũng đã bố trí xe ô tô khách để di chuyển vào khu ga gần nhất để tiếp tục cuộc hành trình rồi.
Và hiện tại thì bây giờ thì lực lượng chức năng cũng đã sử dụng các cái phương tiện cứu hộ, nhất là cẩu để.
Cẩu toàn bộ những cái số toa tàu bị trật bánh ra khỏi đường sắt ấy để lưu thông cái tuyến đường cho người dân đi lại.
Vâng, như vậy là các phương án cứu nạn cứu hộ cũng nhanh chóng được lực lượng chức năng triển khai.
Vậy chị có thể cho biết về tình hình sức khỏe của các nạn nhân bị thương hoặc là các danh tính của nạn nhân bị tử vong không ạ?
Vâng, số đối với lại trường hợp mà 9 người bị thương ấy đang cấp cứu tại bệnh viện ấy.
Thì hiện tại thì ngành đường sắt và các ban ngành có liên quan cũng đã tổ chức thăm hỏi, động viên kịp thời.
Và hiện tại thì sức khỏe thì cũng có một số thì bệnh nhân nặng và một số thì bệnh nhân thì nhẹ.
Thì tất nhiên người ta cũng đã có những các cái sức khỏe cũng tiến triển cũng rất là tốt.
Để có thể nói chuyện được với một số những các cái người mà đi đến thăm hỏi, động viên.
Còn riêng danh tính của hai nạn nhân xấu số được xác định đó là.
Thứ nhất là anh Nguyễn Thế Hùng, sinh năm 1976 ở quận Long Biên, Hà Nội, là chủ lái tàu.
Và trường hợp thứ hai đó là anh Nguyễn Văn Đệ, sinh năm 1985.
Ở Bắc Sơn, Ân Thi, Hưng Yên, đó là phụ lái, và hai trường hợp này đã tử vong tại chỗ rồi.
Còn hiện tại thì bây giờ lực lượng cứu hộ cũng đã dùng máy để cắt khung sắt.
Và đưa thi thể lái tàu và phụ tàu ra ngoài rồi.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay thì lực lượng công an sẽ triệu tập hai nhân viên gác tàu để điều tra.
Và theo một số nhân viên gác chắn thì tuyến đường và khu vực mỏ sét ở Trường Lâm Tĩnh Gia ấy, qua chốt gác.
Hàng ngày đã có rất nhiều những các phương tiện ra vào, đặc biệt là cái xe tải.
Và hiện tại thì bây giờ thì.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách và ông Nguyễn Văn Thanh.
Vụ trưởng của An toàn giao thông của Bộ Giao thông Vận tải cũng đã và đang có mặt tại hiện trường.
Để tiếp tục chỉ đạo công tác xử lý, khắc phục hậu quả và xác định nguyên nhân vụ việc.
Vâng thưa chị, vậy thì giao thông qua khu vực này thì hiện còn gặp khó khăn gì hay không?
Và sau bao lâu thì giao thông sẽ lại thông suốt trở lại ạ?
Vâng, hiện tại thì các lực lượng chức năng cũng đang phong tỏa hiện trường.
Và dùng các phương tiện đó là cẩu.
Mà cẩu toàn bộ những các cái toa tàu đang bị trật bánh lên khỏi đường ray.
Như vậy là hiện tại đang phong tỏa hiện trường và dự kiến thì đến khoảng là 15 giờ.
Giờ sẽ lưu thông tuyến đường cho người dân và phương tiện qua lại.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà phóng viên Mai Hà đã cung cấp tới khán giả về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến cũng như thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc.
Trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Đặc biệt là vào lúc 17 h 30 phút trên ANTV sẽ phản ánh chi tiết vụ việc.
Ở chương trình An ninh 24 giờ.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Liên quan đến video clip đánh ghen ở Cà Mau gây xôn xao dư luận trên mạng xã hội.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đã khởi tố vụ án làm nhục người khác xảy ra tại xã Đông Hưng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước.
Nhận được đơn tố giác tội phạm của một phụ nữ 29 tuổi.
Ngụ tại xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Phụ nữ này đề nghị xử lý hình sự những người đã tham gia đánh đập.
Lột quần áo và cắt tóc của bà.
Hiện công an huyện Cái Nước đã thực nghiệm hiện trường.
Và mời nhiều đối tượng có liên quan đến vụ việc để làm việc.
Được biết, người phụ nữ này cùng một người đàn ông trú cùng địa phương.
Là nạn nhân trong một vụ đánh ghen, lột quần áo, bôi chất bẩn lên người.
Và bị quay clip tung lên mạng xã hội.
Theo công an huyện Cái Nước, do vụ án có liên quan đến nhiều người.
Nhiều địa phương khác nhau nên sẽ phải tiến hành xác minh kỹ.
Để xem xét hành vi của từng đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội 3 phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa hoàn tất hồ sơ điều tra chuyên án băng nhóm thực hiện hàng chục vụ cướp giật tài sản.
Tại khu vực trung tâm thành phố.
Băng nhóm này hành động táo bạo, sẵn sàng thực hiện mọi hành vi để kiếm tiền.
Thỏa cơn nghiện game bắn cá và ma túy.
Sau khi bắt giữ Nguyễn Văn Có sinh năm 1992, ngụ tại quận 10.
Và Trần Nguyễn Thanh Hoàng sinh năm 1991, ngụ tại quận 9, quận 10.
Khai thác nhanh, công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thành Long ngụ tại quận 3.
Nguyễn Hoàng Vũ, Nguyễn Trung Hiếu và Lưu Ngọc Sang.
Băng nhóm này thường tụ tập tại một cửa hàng game bắn cá trên đường Lý Thái Tổ.
Quận 3 tp hcm để chơi game bắn cá, ăn tiền và chơi ma túy.
Sau khi hết tiền thì 6 đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Yên Bái và Hà Nam vừa bắt giữ các đối tượng cướp tài sản.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Đến cửa hàng vàng bạc và đá quý Mạnh Ngọc, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Ngạn, tỉnh Yên Bái.
Đặng Văn Giang giả vờ thử một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 18 triệu đồng.
Rồi lợi dụng sơ hở lên xe bỏ chạy.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái điều tra bắt giữ.
Di chuyển trên đường thấy chị Nguyễn Triệu Vi và Đỗ Thị Thu Hiền sơ hở.
Trần Mạnh Quyết trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã cướp giật một điện thoại di động.
Và gần 2 triệu đồng của nạn nhân.
Tuy nhiên, Quyết đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Hưng Yên.
Thu hồi tăng vật và điện thoại di động và hơn 2 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp trên, Quyết khai còn gây ra hai vụ cướp giật tài sản khác.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những diễn biến an ninh trật tự mới nhất tại các địa phương trên cả nước.
Sẽ liên tục được cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng biên tập viên Linh Chi và anh Vũ.
xin cảm ơn biên tập viên linh hạnh với những thông tin mà chị vừa cung cấp
Và chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin tiếp theo.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Triệu Văn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm Hạ Sơn.
Xã Thống Nhất, tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội hiếp dâm trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Đình Thích, sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lam Điền, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Ngoài ra còn có đối tượng Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Trung Minh.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, bị công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Ra quyết định truy nã về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m58, sống mũi gồ gãy, dái tai trúc và có sẹo tròn đường kính 0,3 cm, cách mép phải 1 cm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.